Thưa quý vị, một cửa hàng điện thoại di động nằm ở trung tâm quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bất ngờ phát hỏa.
Những người dân xung quanh đã hỗ trợ chủ tiệm di dời nhiều tài sản có giá trị ra ngoài.
Trước khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp kịp thời đến dập lửa, khống chế đám cháy.
Đám cháy xảy ra khi bất ngờ trên sân thượng cửa hàng di động phát ra tiếng nổ lớn.
Rồi bốc cháy dữ dội.
Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm trên sân thượng và lo ngại có thể cháy lan xuống các tầng dưới.
Nên người dân hô hoáng nhau di dời tài sản bên trong cửa hàng ra bên ngoài.
Đồng thời gọi điện báo lực lượng chức năng đến ứng cứu.
Nhận được tin báo, Trung tâm Chỉ huy 114 đã cử đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận 1 cùng lực lượng cứu hỏa khu vực 1.
với xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Nhanh chóng triển khai các phương án chữa cháy, chống cháy lan.
Sau gần một giờ, đám cháy được lực lượng chức năng khống chế.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng đã thiêu rụi nhiều tài sản của cửa hàng di động.
Ngày 11 tháng 12, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ Đỗ Thành Công, 24 tuổi, quê tại Ninh Bình.
Và Nguyễn Chí Bảo, 22 tuổi, quê tại Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, hai chiến sĩ cảnh sát giao thông của đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Bình Tân, tp hcm.
Làm nhiệm vụ điều tiết phân luồng giao thông tại ngã tư bốn xã phường Bình Hưng Hòa A.
Tại đây tổ công tác phát hiện Công điều khiển xe máy chở theo Bảo không đội mũ bảo hiểm, có biểu hiện say xỉn.
Nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra. Do Công không chấp hành, cố tình tăng ga bỏ chạy nên tổ công tác rút chìa khóa xe.
Lúc này Công và Bảo nhảy khỏi xe chửi bới đe dọa và dùng tay chân đánh vào người hai chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Phát hiện sự việc, người dân xung quanh lao vào hỗ trợ, khống chế Công và Bảo đưa về trụ sở công an.
Qua làm việc, cả hai khai nhận do say xỉn nên không kiểm soát được bản thân.
Công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý hành vi chống người thi hành công vụ của các đối tượng này theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ cho biết vừa mới bắt giữ một nhóm cướp có vũ khí gồm 8 đối tượng với tuổi đời còn rất trẻ.
Vào lúc rạng sáng mới đây, khi đi đến tuyến đường đoạn qua ấp Thới Thuận B, thị trấn Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Ông Nguyễn Văn Miền, ngụ huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ dừng xe để nghe điện thoại của người thân.
Thì bất ngờ bị nhóm đối tượng ép sát, rút mã tấu khống chế cướp xe Honda Vision rồi tẩu thoát.
ông nguyễn văn miền ngộ huyện thới lai thành phố cần thơ dừng xe để nghe điện thoại của người thân

Sau khi nhận được tin báo của ông Miền, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Khẩn trương vào cuộc xác minh sàng lọc đối tượng nghi vấn.
Chỉ sau 12 tiếng, khi 8 đối tượng băng cướp nhí đang tụ tập tại một quán cà phê trên địa bàn phường An Hòa.
Quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ thì bị các trinh sát ập vào tóm gọn.
Cái nguồn tin đó thì là chúng tôi tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để sàng lọc và phân loại đối tượng, thì xác định rằng cái nhóm đối tượng này không phải là người dân trên địa bàn huyện Thới Lai. Là sau đó chúng tôi phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ có liên quan thì trong khoảng thời gian 24 giờ, 24 tiếng đồng hồ thì là chúng tôi đã triển khai quyết liệt và phối hợp với các quận huyện trên địa bàn của thành phố Cần Thơ thì bắt được 8 đối tượng này ở địa bàn của quận Ninh Kiều. Dương Quỳnh Nhật, sinh năm 2007, ngụ quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, là đối tượng cầm đầu.
Các đối tượng còn lại gồm Lê Nhật Anh sinh năm 2005, Trần Vinh Khang sinh năm 2008, Nguyễn Minh Tuấn.
Sinh năm 2009, Lê Quỳnh Thảo Nhiên, sinh năm 2004, Trương Công Tần, sinh năm 2006, đều ngụ tại thành phố Cần Thơ.
Và Bùi Hiếu Nhân, sinh năm 2005, ngụ tại tỉnh Hậu Giang.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng thừa nhận hành vi cướp xe máy của ông Miền.
Điều đáng nói là 8 đối tượng này đều trong độ tuổi từ 13 đến 18 tuổi, không có việc làm ổn định, ăn chơi lêu lỏng.
Tụ tập cướp giật tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi, manh động.

Việc kịp thời truy bắt nhóm đối tượng cướp tài sản manh động và liều lĩnh của công an huyện Thới Lai đã được bà con nhân dân đồng tình ủng hộ và khen ngợi.
Từ lúc tôi bị mất tài sản cho đến lúc tôi thu hồi được tài sản.
Thì tôi cái thứ nhất là tôi rất là mang ơn cái lực lượng công an nhân dân của đất nước Việt Nam của mình.
Họ rất là nhiệt tình phấn đấu để tạo cái niềm theo tôi thì.
Để tạo cái niềm tin tốt cho người dân và người dân rất là tin tưởng lực lượng công an của mình để bảo vệ cho nhân dân.
Đây còn là một trong những kết quả tiêu biểu của Công an huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Trong thời gian thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, giữ vững an ninh trật tự.
Ổn định xã hội, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão.
thưa quý vị tấm chống chói
được tìm hiểu hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Tấm chống chói được gắn trên dải phân cách có vai trò quan trọng trong việc đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Tuy nhiên trong thời gian qua, trên địa bàn của tỉnh Bình Thuận lại xảy ra tình trạng.
Một số người dân tự ý tháo gỡ tấm chống chói để leo qua giải phân cách.
Gây ảnh hưởng lớn đến trật tự an toàn giao thông.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông và gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Tại khu vực chợ Thái Hiệp và trường tiểu học Hồng Thái Ba thuộc huyện Bắc Bình.
Có ít nhất 4 tấm chống chói đã bị người dân gỡ xuống để leo qua giải phân cách như thế này.
Người lớn trẻ em vô tư leo giải phân cách, dù lối qua đường chỉ cách đó vài bước chân.
Không chỉ tại Bắc Bình, nhiều địa phương trong tỉnh có tuyến quốc lộ 1A đi qua.
Cũng xuất hiện nhiều điểm có tấm chống chói bị người dân tự ý tháo dỡ.
Việc tháo dỡ này thường diễn ra vào ban đêm, khiến các lực lượng rất khó phát hiện, xử lý. Là tập trung những cái địa bàn, những cái khu vực mà đông dân cư, mục đích của người dân là một số bộ phận để thuận tiện cho việc đi lại.
Cho nên là người dân là tự ý tháo cái chống chóa ra. Và đối với người dân là khi tự ý chống chóa này, tháo chống chóa này á, thì chúng tôi rất là khó phát hiện.
Vì là thường là người dân là tháo vào những lúc trời tối hoặc là những lúc mà không có lực lượng chức năng kiểm tra.
Theo thống kê của Cục Quản lý Đường bộ 4, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Bình Thuận có 280 vị trí.
Với tổng số 285 tấm chống chói bị người dân tự ý tháo dỡ làm lối đi bộ qua đường.
Tập trung nhiều nhất ở huyện Tuy Phong và Bắc Bình.
Việc người dân tự ý tháo gỡ tấm chống chói không chỉ làm thiệt hại tài sản nhà nước mà còn gây nguy cơ lớn về an toàn giao thông.
Việc mà tháo dỡ tấm chống chói này thì cực kỳ nguy hiểm đối với các người băng qua cái tấm chống chói.
Bởi vì là phương tiện lưu thông trên cái tuyến quốc lộ 1 thì thường là bị khuất tầm nhìn, không thấy được người dân leo qua.
Mà đây là một hành vi vi phạm pháp luật.
Do đó thì khuyến cáo người dân là không nên.
Tháo dỡ tấm chống chói bởi vì nó nguy hiểm đến tính mạng và đồng thời nó là phá hoại tài sản của quốc gia.
Trên thực tế đã xảy ra tai nạn giao thông chết người bởi tình trạng tương tự.
Điển hình vào tối 27 tháng 4, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người chết xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A thuộc xã Hồng Liêm, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Nạn nhân là ông Cù Văn Lộn, 47 tuổi, quê ở Bình Định.
Ông Lộn đi bộ băng qua đường quốc lộ 1 hướng Bắc Nam, sau đó leo qua giải phân cách cứng giữa đường thì bị xe khách biển kiểm soát 77B 01833 tông tử vong tại chỗ.
Tại vị trí này không có đèn đường chiếu sáng và mặc dù có lưới chống lóa được lắp trên vị trí phân cách, nhưng một bên lưới đã bị người dân tháo gỡ để leo dễ dàng hơn.
Vụ tai nạn thương tâm này là lời cảnh tỉnh cho người dân về việc tự ý tháo gỡ tấm chống chói và leo qua dải phân cách để qua đường. Trong công tác.
ông lộn đi bộ băng qua đường quốc lộ một hướng bắc nam bốn mươi bảy tuổi quê bình định
Ban An toàn giao thông tỉnh có văn bản chỉ đạo Ban An toàn giao thông các cấp tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phối hợp với công an các địa phương cũng như PA04 trong việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1, góp phần kéo giảm tai nạn giao thông, chính quyền địa phương cùng các cấp các ngành cần tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi tháo bỏ tấm chống chói trên giải phân cách, đồng thời tổ chức tuyên truyền giáo dục để người dân hiểu và chấp hành nghiêm các quy định về luật an toàn giao thông.
Mỗi người dân cũng cần có ý thức hơn trong việc tự bảo vệ tính mạng của mình, tự giác chấp hành tốt luật an toàn giao thông và xây dựng văn hóa giao thông từ những việc nhỏ nhất.
Các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa thành công một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề và cá độ bóng đá mùa World Cup 2022 qua mạng Internet.
Quy mô đặc biệt lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 1.000 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là.
Nguyễn Trọng Long, 32 tuổi, trú tại xã Cư Ni và Nguyễn Ngọc Khoa, 33 tuổi, trú tại thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Hai đối tượng này đứng ra tổ chức phân chia vai trò phần việc cho từng đối tượng, cấu kết chặt chẽ với nhau, phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi.
Trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá World Cup 2022, Long và Khoa đã lấy 3 tài khoản tổng cá độ bóng đá trên mạng Internet.
Về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các con bạc tại nhiều địa bàn tham gia cá cược. Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an đã tạm giữ hơn 350 triệu đồng, 16 thẻ ATM, 2 laptop, 35 điện thoại di động và 2 xe ô tô liên quan đến hoạt động ghi số đề và cá độ bóng đá.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình một ngày là khoảng 5 tỷ đồng.
và từ đầu năm hai nghìn hai mươi hai đến nay đồng tiền giao dịch đánh bạc trung bình một ngày là khoảng năm tỷ đồng
Đến khi bị bắt, tổng số tiền giao dịch đánh bạc là hơn 1.000 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng.
Sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông, hai đối tượng Ngô Văn Nam và Trần Nhật Trường.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố và bắt tạm giam.
theo điều tra năm đối tượng đánh bạc trung bình một ngày là khoảng năm tỷ đồng
Bài lên các trang mạng xã hội về xác minh danh tính tại các sàn giao dịch để tìm người bán thông tin cá nhân của người khác.
Từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 8 năm 2022, Nam đã mua của Trường 14.500 bộ hồ sơ bán lại cho 14 khách hàng.
Thu lợi bất chính trên 200 triệu đồng sử dụng tiêu xài cá nhân.
Nguồn gốc các thông tin cá nhân trên, Trường khai nhận cùng với Trần Trường Giang góp chung mua đường link.
Download thông tin cá nhân từ người bán đường link của một công ty tài chính.
Sau đó truy cập để lấy thông tin của khoảng hơn 300.000 khách hàng.
Trường đã bán cho Nam và nhiều người khác thu lợi bất chính trên 50 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, bóng cười và những nguy hại với sức khỏe con người là một vấn đề không mới.
Mặc dù thời gian qua thì các cơ quan chức năng đã vào cuộc tuyên truyền rộng rãi về những hệ lụy của nó.
Tuy nhiên cho đến nay thì một bộ phận giới trẻ vẫn phớt lờ những cảnh báo đó, vẫn vô tư sử dụng bóng cười.
Như một thứ để tăng hưng phấn và giải tỏa căng thẳng mệt mỏi.
Tại thành phố Đà Nẵng, thời gian qua vấn nạn kinh doanh sử dụng bóng cười diễn ra khá phức tạp.
Phần lớn đối tượng sử dụng chủ yếu là những người còn trẻ tuổi, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Đà Nẵng.
Để có những hình ảnh chân thực nhất về vấn nạn lạm dụng bóng cười trong giới trẻ ở thành phố Đà Nẵng.
Phóng viên ANTV đã vào vai các dân chơi để thâm nhập vào hầu hết các điểm nóng về mua bán trái phép và sử dụng bóng cười trên địa bàn thành phố.
Và những hình ảnh chúng tôi ghi lại được cho thấy một thực trạng đáng lo ngại.
Các nam thanh nữ tú tỏ ra rất phấn khích khi ngậm những chiếc bóng cười được bơm khí N2O, khí gây cười và lắc lư theo tiếng nhạc được phát hết công suất từ những chiếc loa cực đại.
Nhưng có vẻ chừng đó vẫn chưa đủ ép phê với một số tay chơi.